Trong khuôn khổ Ngày hội trí tuệ nhân tạo, sáng ngày 7 tháng 11.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi gặp gỡ sinh viên tiêu biểu trong nghiên cứu về trí tuệ nhân tạo.
Nhằm lắng nghe những ý tưởng, chia sẻ từ các sinh viên trong lĩnh vực này.
Chia sẻ tại buổi gặp, các sinh viên mong muốn thành phố tạo môi trường, cơ chế, chính sách.
Hỗ trợ sinh viên trong nghiên cứu về trí tuệ nhân tạo, xây dựng cơ chế gắn kết đa ngành.
Đa lĩnh vực giữa nhà trường, doanh nghiệp và chính quyền thành phố.
Lắng nghe chia sẻ từ các sinh viên, thành phố cho biết sẽ có cơ chế, chính sách phát triển nguồn lực.
Trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo, khuyến khích các trường đại học mở ra các ngành đào tạo.
Phòng nghiên cứu về lĩnh vực này, phối hợp cùng các doanh nghiệp hỗ trợ sinh viên và giảng viên trẻ.
Tiếp cận nghiên cứu, đồng thời đưa chương trình AI vào trường phổ thông phổ cập kiến thức.
Về trí tuệ nhân tạo cho người dân thành phố.